Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi chuyên mục Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV.
Thưa quý vị và các bạn, Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Cùng với việc trang hoàng nhà cửa đón Tết thì chắc hẳn là không thể thiếu những bình hoa đa dạng sắc màu.
Thế nhưng phấn hoa lại là một trong những tác nhân gây dị ứng phổ biến nhất.
Có thể không gây nguy hiểm nhưng lại khiến cho người bệnh rất khó chịu.
Chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay sẽ là những chia sẻ từ chuyên gia của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Về lưu ý khi lựa chọn các loại hoa trang trí Tết để hạn chế nguy cơ gây bệnh hô hấp.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng thưa bác sĩ, trong ngày Tết thì không thể thiếu những loại hoa được trang trí trong nhà.
Vậy không biết là những loại hoa vào ngày Tết ảnh hưởng như thế nào đến hệ hô hấp ạ?
Tết Nguyên Đán thì mọi người có.
Thường có xu hướng là sẽ trang trí nhà mình.
Và hoa Tết thì là một trong những cái mà mình rất là thường gặp.
Là một trong những cái mà thường được trang trí vào nhà vào trong ngày Tết.
Thế thì hoa Tết thì mình muốn nói thì sẽ có hai loại.
Ở trên thị trường bây giờ mình sẽ có hoa thật và kể cả hoa giả nữa.
Cả hai loại này thì nó đều có thể ảnh hưởng đến những cái bệnh nhân mà có bệnh lý hô hấp.
Đặc biệt là những cái bệnh nhân mà có cơ địa dị ứng là một này.
Thứ hai là những cái bệnh nhân mà có tiền sử.
Ví dụ như là hen phế quản hoặc là viêm mũi dị ứng.
Bởi vì sao?
Bởi vì là ví dụ như là hoa giả chẳng hạn.
Thì những cái yếu tố ở trên hoa giả mà có thể gây ra những cái vấn đề về đường hô hấp ấy.
Là thứ nhất là chất liệu làm hoa.
Ví dụ như là các bụi vải là một này.
Thứ hai là ví dụ như là những cái hoa giả đấy.
Nó được bảo quản trong một thời gian dài rồi.
Thì là trên những cái hoa đấy thì nó có những cái bụi, có những cái hạt bụi ở trên đấy.
Thì nó đều là những cái yếu tố kích thích.
Nó đều có thể gây ra những cái phản ứng dị ứng này.
Hoặc là gây ra khởi phát hoặc làm nặng thêm các bệnh lý về hô hấp.
Như viêm mũi dị ứng hoặc là hen phế quản.
Còn về vấn đề hoa thật thì.
Nó có một số vấn đề về hoa thật mà có thể gây ra ảnh hưởng đến đường hô hấp.
Ví dụ như là những cái bụi phấn hoa là.
Phấn hoa thì những cái hạt mà.
Những cái loại hoa mà có càng nhiều phấn hoa là một.
Và thứ hai là kích thước cái hạt phấn hoa mà nó nhỏ ấy.
Thì là nó cũng sẽ gây ảnh hưởng.
Bởi vì sao?
Bởi vì trong cái phấn hoa nó có một số cái protein.
Nó có thể là một cái khi mà vào cơ thể một số người nhé.
Chứ không phải tất cả mọi người.
Và một số người, đặc biệt là những cái người mà có cơ địa dị ứng.
Thì nó có thể cơ thể mình nó sẽ nhận là một cái yếu tố lạ.
Nó gây ra một cái phản ứng dị ứng.
Nó làm khởi phát cái triệu chứng.
Ví dụ như là hắt hơi này, sổ mũi này.
Hoặc là gây ra cái cơn hen cấp.
Bên cạnh đấy thì những cái loài hoa mà có mùi quá là nồng ấy.
Nó cũng có thể là những yếu tố kích thích.
Mà gây ra cái triệu chứng của đợt cấp.
Của các bệnh lý ở đường hô hấp.
Như hen hay là viêm mũi dị ứng.
Bác sĩ có lưu ý gì về cách chọn hoa?
Cũng như là cách sử dụng để giảm nguy cơ gây bệnh hô hấp.
Với những người mà đã biết là mình không phù hợp với loài hoa đấy.
Hoặc là khi mà mình tiếp xúc với cả cái loại hoa đấy.
Mà mình xuất hiện các phản ứng như mình vừa nói.
Các phản ứng dị ứng như mình vừa nói ở trên ấy.
Thì tốt nhất là mình nên tránh.
Trưng bày những cái loài hoa đấy ở trong nhà.
Hoặc là xung quanh mình cũng nên tránh.
Bởi vì mình biết là trong cái đợt Tết ấy.
Thì cái việc mà xảy ra cái cơn cấp.
Của những cái bệnh lý.
Ví dụ như hen phế quản chẳng hạn.
Nếu như không được xử trí kịp thời thì nó rất là nguy hiểm. Đợt Tết thì.
Tất cả các phương tiện cấp cứu nó đều sẽ bị chậm trễ hơn.
So với ngày thường.
Thứ hai là một số cái loại hoa.
Mà mình nói là nó có quá nhiều phấn hoa.
Hoặc là cái mùi nồng ấy.
Thì mình cũng nên tránh.
Một số loại hoa mà nó ít phấn hoa này.
Rồi cái mùi mà nó cũng ít hơn ấy.
Mà mình có thể nó tương đối an toàn.
Mà mình có thể lựa chọn.
Ví dụ như là những cái loại hoa như là.
Cái hoa hồng nó.
Cái phấn hoa nó không ít đâu.
Nhưng mà cái phấn hoa thì nó lại kích thước nó lớn.
Nên là mà mùi nó.
Cũng không quá nồng.
Thì là nó cũng giảm cái nguy cơ.
Thứ hai là nó có thể có là cái hoa.
Hoa lan ấy.
Là cũng là ít nguy cơ.
Đối với cả những cái bệnh nhân mà.
Viêm mũi dị ứng hay là hen phế quản.
Ngoài cái việc mà mình chọn hoa ra.
Thì cái việc rất quan trọng đấy là.
Mình đặt hoa ở vị trí nào.
Thì cái việc mà mình nên tránh đặt hoa.
Trong những cái không gian mà hẹp là một này.
Không gian kín là hai.
Nó ít có việc lưu thông không khí ở trong phòng ấy.
Và chú ý là mình không đặt hoa ở trong phòng ngủ. Xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi. Tuy dị ứng phấn hoa không gây nguy hiểm nhưng lại khiến người bệnh rất khó chịu bởi những cơn hắt.
Hơi, sổ mũi, viêm mũi dị ứng, tắc mũi, sưng húp mặt. Với những bệnh nhân có tiền sử.
Suyễn và một số bệnh hô hấp khác, nếu dị ứng với phấn hoa thường phản ứng sẽ nặng hơn, gây ra nhiều khó chịu và làm ảnh hưởng đến sức khỏe.
xin chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai